Chỉ bằng những vật dụng đơn giản, sản lượng của cơ sở thậm chí còn cao hơn gấp nhiều lần so với xưởng sản xuất quy mô.
Theo quy trình truyền thống, để có được một mẻ mắm tôm phải trải qua thời gian chưng cất từ 6 đến 12 tháng.
Tuy nhiên tại đây, chỉ 3 đến 5 tháng, chủ cơ sở có thể thu được hàng tạ mắm thành phẩm.
Và để đáp ứng nhu cầu thị hiếu của thị trường, theo tìm hiểu của chúng tôi.
Nhiều cơ sở sản xuất đã sử dụng hóa chất, phẩm màu để giúp cho mắm tôm thơm ngon.
Có màu sắc bắt mắt, tránh được sâu bọ và rút ngắn quá trình sản xuất.
Ở ngoài kia người ta có màu đỏ đỏ ấy ạ.
Đúng rồi, người ta đánh phẩm đấy.
Hóa chất đấy.
Bột phẩm đấy cháu biết không?
Phẩm màu hóa chất đấy người ta mua tận đâu được.
Nó ta mua ở chợ thiếu gì.
Mắm tôm này cũng làm phẩm màu được ạ.
Họ cho đánh, họ trộn vào.
Loại phẩm màu này được bán khá nhiều ở gần nơi làm mắm và việc mua cũng không khó khăn.
Hóa chất phẩm màu cơ sở đang sử dụng là chất có dạng bột màu đỏ cam, mùi hắc, được đóng trong các túi ni lông trong suốt, không nhãn mác, không hướng dẫn sử dụng.
Trao đổi với chuyên gia trong phẩm màu công nghiệp, chúng tôi được biết có chứa hợp chất chloramin B và công dụng chính là khử trùng, diệt giòi bọ. Màu ta gọi là màu.
hóa chất chloramin b được biết đến là hóa chất có tính sắc khuẩn cao do có gốc chất chloramin b
Hoạt chất có tính sát khuẩn cao, do có gốc clo, Cloramin B có hoạt tính khử sự phát triển hữu cơ.
Để tăng thời gian bảo quản thực phẩm, nhiều cơ sở sử dụng trong vai trò ức chế sự phát triển của giòi bọ.
Tuy nhiên, Cloramin B dùng trong thực phẩm không được vượt quá 2%.
Nếu quá 2% có thể gây ngộ độc đường tiêu hóa và ảnh hưởng đến các cơ quan khác như giảm thị lực, viêm da, tấy đỏ da, suy hô hấp.
Trong trường hợp ngộ độc sau 8 giờ không được cấp cứu kịp thời.
Dẫn đến tử vong.
Những túi hóa chất phẩm màu không nhãn mác, không hướng dẫn sử dụng rất có thể là sản phẩm trôi nổi chứa nhiều hóa chất.
Trong thực phẩm, việc dùng phụ gia không theo quy định đều có thể dẫn tới nguy cơ đối với sức khỏe con người.
Một cái thuốc màu nhưng mà nó có những cái dạng, ví dụ như là có cái dạng mà sử dụng ở trong công nghiệp.
Và một cái dạng là sử dụng trong thực phẩm.
Thì thông thường cái dạng ở trong công nghiệp ấy là cái dạng mà cái độ tinh khiết không cao.
Cho nên nó còn rất nhiều các cái tạp chất.
Thế nhưng mà nếu như cũng cùng một cái màu ấy mà sử dụng trong thực phẩm.
Người ta đòi hỏi cái độ tinh khiết nó rất là cao.
Vì là bản thân cái hoạt chất ấy thì thông thường đã được kiểm định là nó không gây ảnh hưởng sức khỏe con người.
Thế nhưng mà cái gây đến sức khỏe ảnh hưởng con người.
Đó là những cái tạp chất mà chúng ta không kiểm soát được.
Cho nên là bắt buộc trong thực phẩm thì phải sử dụng những cái loại.
chất màu mà được phép sử dụng trong thực phẩm.
Có nghĩa là gì?
Cái tạp chất ở trong đó là ở cái giới hạn cho phép và nó không ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Ta biết là mắm tôm là gì?
Mắm tôm chính là một cái sự lên men tự nhiên.
Có một cái loại enzim ở trong cái con tôm.
Thì chứng tỏ là cái con tôm nó vẫn tươi ngon.
Thì nó lên men thì nó sẽ tạo thành cái màu tím nhạt rất là tự nhiên.
Hồng nhạt rất là tự nhiên.
Rất là mùi thơm, rất là ngon.
Thế nhưng mà do là cái người người ta làm.
Vì cái lợi nhuận người ta mua cái nguyên liệu nó không được đảm bảo.
Tức là mua những cái con tôm hoặc con tép nó đã bị chết.
Ươn rồi, ươn thối rồi.
Khi làm nó sẽ tạo thành cái màu đen chứ nó không tạo thành màu hồng.
Cho nên bắt buộc là người ta phải cho phẩm màu vào để tạo màu.
Vậy để lựa chọn những loại mắm tôm thơm ngon.
Không sử dụng phẩm màu có thể căn cứ vào những đặc điểm sau.
Về màu sắc, mắm tôm nguyên chất thường có màu tím.
Sim hơi hồng, được làm ra từ tôm tươi.
Mắm tôm phẩm màu thường có màu hồng hoặc đỏ tươi.
Về mùi vị, nếu tôm không tươi và chưa đủ muối.
thì mắm tôm sẽ có màu đen và mùi hôi thối.